Sau 3 ngày xét xử sơ thẩm, ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long tuyên phạt tổng cộng 44 năm tù.
Đối với 4 bị cáo về tội tham mô tài sản tại một trường trung học phổ thông trên địa bàn huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long.
Theo cáo trạng, trong thời gian từ cuối năm 2010 đến năm 2015, các bị cáo Lê Hữu Rí, nguyên hiệu trưởng.
Đã lợi dụng quyền tự chủ, tự chịu trách nhiệm về tài chính nên bị cáo Rí đã chỉ đạo cho các bị cáo gồm.
Nguyễn Văn Sang, nguyên kế toán, Nguyễn Thị Đào, nguyên thủ quỹ cùng chú huyện Vũng Liêm và Lê Thị Đỗ Quyên.
Nhân viên của trường lập hàng loạt chứng từ giả với nhiều mục đích chi khống khác nhau.
Tổng cộng các khoản đã quyết toán với kho bạc nhà nước nhưng không có chi phí thật, số tiền là 4 tỷ 681 triệu đồng.
Tất cả tiền do Sang quản lý sử dụng chia nhau tiêu xài. Tại phiên tòa, các bị cáo đã bày tỏ sự hối hận.
Tuy nhiên, xét thấy hành vi phạm tội của các bị cáo đã trực tiếp xâm phạm đến hoạt động đúng đắn của cơ quan nhà nước.
Và quyền sở hữu tài sản của nhà nước nói chung, làm giảm lòng tin của nhân dân, gây dư luận không tốt đối với đội ngũ thầy cô giáo.
Nên hội đồng xét xử đã tuyên phạt Lê Hữu Rí và Nguyễn Văn Sang mỗi bị cáo 16 năm tù, Nguyễn Thị Đào 9 năm tù và Lê Thị Đỗ Quyên 3 năm tù.